Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa xác nhận sẽ có giấy mời Nguyễn Duy Mạnh, tức ca sĩ Duy Mạnh vào ngày hôm nay, ngày 7 tháng 8.
Vì liên quan đến nhiều phát ngôn phản cảm có tính bóp méo sự thật trên mạng xã hội cá nhân.
Trong ngày 6 tháng 8, Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm nhận được văn bản của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Thuộc Bộ Thông tin Truyền thông để mời ca sĩ Duy Mạnh lên giải trình về các phát ngôn trên mạng xã hội gây dư luận tiêu cực.
Trong văn bản này nêu rõ, những bài đăng tải trên trang Facebook có xác thực của ca sĩ này có dấu hiệu đưa thông tin sai sự thật.
Về chủ quyền biển đảo Việt Nam và thông tin phát ngôn không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Sở Thông tin Truyền thông cho biết lịch làm việc dự kiến với Duy Mạnh là chiều nay ngày 7 tháng 8.
Nhưng trong trường hợp bất khả kháng, có thể dời đến sáng thứ Hai ngày 10 tháng 8 là chậm nhất.
Trên Facebook mang tên Nguyễn Duy Mạnh có dấu tích xanh, liên tục có nhiều bài đăng tải với giọng văn kích động, từ ngữ phản cảm.
Nội dung từng gây phẫn nộ dư luận đáng chú ý là đoạn clip Duy Mạnh trò chuyện với một người đàn ông ngoại quốc với lời lẽ bôi nhọ phụ nữ Việt Nam.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt nhiều ca sĩ đăng tải nội dung sai sự thật trên Facebook cá nhân.
Mới đây, một tài khoản Facebook tên là Nguyễn Duy Mạnh với lượng người theo dõi tới hơn 1,2 triệu người đã có những thông tin sai sự thật.
Về chủ quyền biển đảo của Việt Nam gây phản ứng bức xúc trong dư luận xã hội.
Theo Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm, trong trường hợp xác định đúng ca sĩ Duy Mạnh là chủ nhân của tài khoản Facebook có những phát ngôn sai sự thật.
Thì sẽ bị xử phạt theo Nghị định 15 có hiệu lực từ tháng 3 năm nay.
Theo đó, nam ca sĩ có thể sẽ bị phạt hành chính với mức tối đa là 20 triệu đồng theo khoản 1 điều 101 Nghị định 15 và phải gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Và ngay lập tức cộng đồng cư dân mạng đã có rất nhiều ý kiến thẳng thắn trước sự việc này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Từng một thời có được chỗ đứng tại thị trường âm nhạc Việt Nam, song với bản tính ngông cuồng, tự đánh mất mình.
Ca sĩ Duy Mạnh đã để lại nhiều tai tiếng hơn là danh tiếng.
Thay vì cháy hết mình cho âm nhạc thì Duy Mạnh lại chửi hết mình, cà khịa bất cứ ai trên mạng xã hội và được cộng đồng mạng đặt cho biệt danh Thánh Chửi.
Từ ném đá, bôi nhọ người khác cho đến xúc phạm phụ nữ Việt Nam.
Mới đây, một Facebook có tài khoản là Nguyễn Duy Mạnh.
Với lượng người theo dõi hơn 1,2 triệu, có dấu tích xanh, dấu hiệu mà Facebook dành cho những tài khoản là chính chủ đã có những thông tin sai sự thật về chủ quyền biển đảo của Việt Nam, gây phản ứng bức xúc trong dư luận.
Theo nhà văn Phạm Ngọc Tiến, nếu đúng là Facebook của ca sĩ Duy Mạnh thì phát ngôn đó là vô văn hóa và ngạo mạn.
Anh ta không còn là ca sĩ mà tôi biết, mọi người cũng nên quên anh ta đi.
Khẩu nghiệp là một trong những nghiệp nặng nhất vì nó dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng.
Ngôn từ phản cảm mang tính chất khiêu khích, kích động thì là ca sĩ gì?
Ca sĩ này người Việt Nam, nhưng lúc nào cũng có những phát biểu chê bai và khinh thường người Việt Nam. Mong cơ quan chức năng xử lý nghiêm để làm gương cho những người khác.
Sẽ ra sao nếu đây là Facebook của ca sĩ Duy Mạnh? Bởi lượng tương tác là rất lớn.
Với những bài đăng trên Facebook này, nhiều fan cứng thường tung hô, cổ vũ cho những phát ngôn thô tục, thậm chí là chia sẻ rộng rãi.
Rõ ràng, sức ảnh hưởng này không mang lại điều tích cực mà chỉ gieo rắc tác động xấu đến nhận thức của giới trẻ.
Liên quan đến những phát ngôn gây sốc và thiếu văn hóa của tài khoản cá nhân này.
Ông Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Bước đầu cần xác minh chính xác tài khoản, nếu đúng là của ca sĩ Duy Mạnh thì sẽ xử lý.
Trong trường hợp chủ tài khoản không chấp hành thì Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch để có biện pháp xử lý, ngăn chặn biểu diễn.
Luật và quyền, một liều thuốc đặc trị bệnh cho người hùng hết đường kinh doanh.
Cấm diễn lâu dài và phạt tiền sẽ ý thức ngay.
Nghệ sĩ sống có ý thức làm gương chứ.
Cần phải xử lý nghiêm khắc ca sĩ Duy Mạnh, không thể để một người như thế đầu độc giới trẻ được.
Theo điều 101 của Nghị định 15, quy định.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Thì hành vi chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Thì bị phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang xác minh thông tin.
Nếu đúng tài khoản đó là của ca sĩ Duy Mạnh.
Thì chính anh đã tự đẩy mình rời xa công chúng.
Người có văn hóa không đồng nghĩa với người hoạt động văn hóa nghệ thuật văn minh.
Thời buổi kinh tế thị trường là khóa thì văn hóa là chìa.
Phải hiểu rằng tự do ngôn luận không có nghĩa là ngôn luận tự do.
Muốn phát ngôn thế nào cũng được.
Tự do ngôn luận trong khuôn khổ pháp luật.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.